Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sau nhiều ngày liên tục bổ sung thì từ ngày hôm nay khối không khí lạnh không dồn thêm xuống nước ta nữa.
Nên nhiệt độ ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vì vậy mà bắt đầu tăng dần với mức nhiệt độ ngày hôm nay và ngày mai ở mức là 13 đến 21 độ.
Trong những ngày tiếp theo, do không khí lạnh suy yếu và lệch đông nên nền nhiệt độ sẽ tiếp tục tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong thời đoạn tới cũng chỉ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng với nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần, cao nhất ở mức là 22 hai mươi năm độ.
Khu Tây Bắc có nơi sẽ còn cao hơn.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến khu vực Thừa Thiên Huế cho đêm nay và ngày mai vẫn có mưa rào rải rác.
Nhưng từ trưa chiều mai thì mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Về nền nhiệt độ ở khu vực từ Thanh Hóa đến khu vực Quảng Bình thì tăng nhẹ nhưng vẫn ở trong ngưỡng rét khi mức nhiệt độ là 16 đến 24 độ.
Phần còn lại từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế trời lạnh với nền nhiệt độ là từ 19.
Đến 25 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Trong đêm nay và ngày mai cũng có mưa rào và rông rải rác.
Sau đó thì mưa sẽ giảm nhanh.
Mức nhiệt tại đây vì thế cũng sẽ tăng cao nhất trong ngày.
Ở mức là 26 hai mươi chín độ.
Phần còn lại thuộc khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt độ.
Trưa chiều ở mức là 29 đến 32 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Tại đây tiếp tục ít mưa.
Ngày trời có nắng với mức nhiệt trong ngày.
Ở giao động là
Đến 29 độ, trời rét về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Thời tiết cũng chưa có nhiều biến động.
Khi phổ biến chỉ có mưa vài nơi.
Vào lúc chiều tối. Ban ngày thì khu vực này sẽ có nắng.
Với mức nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Trưa chiều xung quanh mức là từ 30 đến 33 độ.